Thưa quý vị, theo bản tin 18 h ngày hôm nay mùng 10 tháng 7, Bộ Y tế công bố Việt Nam có thêm 463 ca bệnh, trong đó có 2 ca nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nơi có số ca mắc nhiều nhất cả nước vì Covid-19.
Như vậy là trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 1.853 ca mắc mới COVID-19, gồm 9 ca nhập cảnh và 1.844 ca ghi nhận trong nước.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 thì trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Quốc phòng và các bộ ngành đã chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trên phạm vi toàn quốc với mục tiêu bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân và sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động, Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi sự đồng lòng, đoàn kết, ủng hộ và trách nhiệm cộng đồng của toàn thể nhân dân.
Để chúng ta chiến thắng dịch bệnh. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế phối hợp nhịp nhàng với các bộ ngành, các địa phương có liên quan, đặc biệt là lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội để tổ chức tiêm khoa học, đúng quy trình, nhanh chóng, kịp thời, an toàn và hiệu quả nhất.
Cũng tại lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 toàn quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đại biểu đã dự lễ tiếp nhận hơn 2 triệu.
Liều vaccine phòng COVID-19 Moderna của chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX.